Do cháu bị tự kỷ nên dù 7 tuổi cháu vẫn chưa đến trường ngày nào.
Hai người chị sống cùng cũng có công việc nên không thể suốt ngày chăm sóc cho bé.
Chia sẻ với báo chí, những hàng xóm cho biết gia đình bé A dọn về đây ở chừng 3 đến 4 năm và ít giao tiếp với xung quanh.
Họ thường thấy người phụ nữ trong nhà đi nhặt ve chai.
Nhiều người dân tỏ ra bất ngờ và vỡ lẽ sau khi công an tới làm việc ở ngôi nhà.
Một hàng xóm nhận xét rằng gia đình bé A có cuộc sống khó khăn.
Suốt thời gian sống ở đây, mọi người không thấy cháu A bị đánh đập hay bị đối xử ngược đãi.
Nhiều lần họ thấy những người trong gia đình đưa cháu A đi bệnh viện chữa trị.
Một người thân trong gia đình bé A cũng cho biết, bà N, mẹ của bé một mình làm bảo vệ để nuôi hai con.
Gần đây bé A có biểu hiện bị bệnh thận, nhiều lần được gia đình đưa đi khám, chữa trị các nơi.
Bé bị bệnh thận, tim chừng nửa tháng nay.
Ông Hà, 63 tuổi, cậu ruột của bé nói và cho biết, do bé bệnh tật, sức khỏe yếu nên không đi học.
Người cậu cũng cho biết.
Hôm đưa bé vào bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi, sức khỏe của bé rất yếu.
Gần đến bệnh viện thì bé ngất xỉu và tử vong sau đó.
Trả lời báo chí về việc nghi vấn bé bị bạo hành, ông Hải cho biết là không hề có chuyện này.
Ông Hà nói, mẹ nó thương nó không hết, không có cha, mẹ nó khổ cực đi làm nuôi hai con.
Theo người nhà, bé bị suy thận, tay chân bị phù và đau bụng dưới.
Các vết xây sát là do bị phù và bé tự cào chúng, chứ không hề có chuyện bị bạo hành dẫn đến tử vong.
Hiện công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, nỗi đau mất con là nỗi đau lớn nhất của bất kỳ người làm cha làm mẹ nào.
Dù bình tĩnh phối hợp cùng cơ quan công an để lấy lời khai.
Nhưng chắc hẳn rằng nỗi đau mất con vẫn đang âm ỉ trong lòng bà N.
Vụ bé gái ở Củ Chi tử vong bất thường đã có những bước đầu được thông tin rằng không có dấu hiệu bạo hành.
Tuy nhiên, cơ quan công an vẫn đang chờ kết quả giám định pháp y cuối cùng.
mới phát ngôn chính thức về nguyên nhân tử vong của bé gái.
Mọi tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi thông tin sớm nhất tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.